Phòng Israel Yoav Gallant tuyên bố nước này không muốn chiến tranh với phong trào Hezbollah tại Liban.
Ông Galant khẳng định nếu Hezbollah có thái độ kiềm chế.
Tel Aviv sẽ giữ tình hình ở nguyên trạng như hiện nay.
Đồng thời cảnh báo nếu chọn giải pháp chiến tranh, lực lượng vũ trang của Liban này sẽ phải trả giá đắt.
Trước tình hình ngày càng căng thẳng gia tăng tại dải Gaza giữa Israel và Hồi giáo phong trào Hamas.
Nhiều nước đã tiếp tục lên tiếng cảnh báo nguy cơ xung đột lan rộng tại khu vực Trung Đông.
Theo hãng Tân Hoa Xã, trong cuộc điện đàm ngày 15 tháng 10.
Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị và người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Hakan Fidan đều nhấn mạnh.
Các bên cần phải ngừng bắn ngay lập tức và tìm kiếm giải pháp lâu dài cho vấn đề Palestine.
Đồng thời nhấn mạnh nếu thiếu đi giải pháp hai nhà nước thì các phương án đều không khả thi.
Cùng ngày, Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan cảnh báo về nguy cơ xung đột leo thang ở Trung Đông.
Bày tỏ lo ngại về nguy cơ tham gia xung đột của các lực lượng ủy nhiệm.
Đồng thời nhấn mạnh Mỹ đang cố gắng tìm con đường an toàn cho công dân Mỹ rời Gaza vào Ai Cập.
Tương tự, trong tuyên bố chung ngày 15 tháng 10, những người đứng đầu Liên đoàn Ả Rập AL và Liên minh châu Phi AU.
Nhận định kế hoạch tấn công trên bộ vào dải Gaza của Israel có thể dẫn đến một cuộc diệt chủng.
Ở quy mô chưa từng có và kêu gọi Liên Hợp Quốc và cộng đồng quốc tế ngăn chặn thảm họa trước khi quá muộn.
Trong khi đó, quốc vương Abdullah đệ nhị của Jordani đã có cuộc điện đàm riêng rẽ.
Với Tổng thống các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE và nhà vua.
Của Tây Ban Nha. Trong các cuộc điện đàm trên, Quốc vương Jordani kêu gọi các nỗ lực chung nhằm thúc đẩy sự hỗ trợ của quốc tế.
Để ngăn chặn xung đột leo thang ở Gaza, bảo vệ dân thường và tôn trọng luật nhân đạo quốc tế.
Ông cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc đảm bảo viện trợ y tế và cứu trợ cho Gaza.
Nga cũng tiếp tục bày tỏ lập trường về cuộc xung đột Hamas-Israel.
Moscow nhấn mạnh nhu cầu cấp bách là cần bảo vệ dân thường và không để cuộc khủng hoảng lan sang các nước trong khu vực.
Liên quan tới tình hình nhân đạo.
Tại khu vực, Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc OCHA ngày 16 tháng 10 cho biết.
Dự trữ nhiên liệu tại tất cả các bệnh viện trên khắp dải Gaza dự kiến sẽ chỉ còn đủ dùng trong khoảng 24 giờ tới.
OCHA cho hay việc các máy phát điện dự phòng dừng hoạt động sẽ đặt tính mạng của hàng nghìn bệnh nhân vào tình thế nguy hiểm.
Trong một diễn biến liên quan, các đoàn xe cứu trợ nhân đạo đang xếp hàng dài ở gần biên giới Ai Cập.
Không thể tiến vào dải Gaza để tiếp cận người dân Palestine do khu vực này đang bị Israel ném bom.
Cửa khẩu Rafah, lối đi duy nhất vào dải Gaza không do Israel kiểm soát, đã bị đóng cửa từ ngày 10 tháng 10.
Sau ba cuộc không kích của Israel vào đồn biên giới Palestine trong vòng 24 giờ.
Trong khi đó, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã lên tiếng kêu gọi trả tự do cho tất cả các con tin là dân thường vô tội.
Đồng thời cảnh báo rằng cuộc xung đột giữa Israel và lực lượng Hamas sẽ dẫn đến những hậu quả nhân đạo vô cùng nghiêm trọng.
Ngoài ra, ông cũng kêu gọi khôi phục việc cung cấp điện và nước ở dải Gaza.
Đồng thời tạo điều kiện cho phép cung cấp lương thực.
Thuốc men và các hoạt động cứu trợ nhân đạo khác được nhanh chóng và an toàn.
Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác, Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách điều phối các vấn đề nhân đạo.
Và cứu trợ khẩn cấp Martin Griffiths ngày 15 tháng 10 đã kêu gọi bảo vệ dân thường.
Và chấm dứt các hoạt động thù địch sau 6 tháng xung đột quân sự ở Sudan.
Trong một tuyên bố được truyền thông quốc tế tường thuật, ông Griffiths nêu rõ.
Đã đến lúc các bên xung đột phải thực hiện nghĩa vụ của mình theo luật nhân đạo quốc tế.
Đã đến lúc phải tôn trọng những cam kết đã được đưa ra ở Jeddah để bảo vệ dân thường.
Và cho phép viện trợ nhân đạo.
Đã đến lúc phải tái cam kết đối thoại tại cấp cao nhất để chấm dứt cuộc xung đột này một lần và mãi mãi.
Bên cạnh đó, ông Griffiths cũng nhấn mạnh các nhà tài trợ phải tăng cường hỗ trợ.
Đồng thời tái khẳng định cộng đồng quốc tế không thể bỏ rơi người dân Sudan.
Theo nhận định của ông Griffiths, nửa năm chiến sự đã đẩy Sudan vào một trong những cuộc khủng hoảng.
Nhân đạo tồi tệ nhất trong lịch sử thế giới gần đây, với khoảng 9.000 người được cho là đã thiệt mạng.
Hơn 5,6 triệu người phải rời bỏ nhà cửa và 25 triệu người cần viện trợ.
Các điểm bỏ phiếu tại Ba Lan đã đóng cửa vào lúc 21 giờ ngày 15 tháng 10 theo giờ địa phương.
Tức 2 giờ ngày 16 tháng 10 theo giờ Hà Nội.
Kết quả thăm dò sau bỏ phiếu cho thấy Đảng Pháp luật và Công lý PIS cầm quyền có khả năng về nhất.
nhưng không hội đủ đa số ghế để tự đứng kết
Để tự đứng ra thành lập chính phủ mà phải tìm kiếm liên minh.
Theo kết quả thăm dò do Ipsos tiến hành, Liên minh dân sự KO đối lập Con đường thứ ba.
TC Trung Dung và cánh tả mới NL nhiều khả năng giành được tổng cộng 248 ghế tại Hạ viện gồm 460 thành viên.
Trong khi đó PIS chỉ có được khoảng 200 ghế.
Liên đoàn cực hữu được dự đoán giành 12 ghế.
Để thành lập được chính phủ, một đảng hoặc liên minh phải giành được đa số.
Ít nhất là 231 trong số 460 ghế tại Hạ viện.
Trước đó, giới phân tích chính trị dự báo Ba Lan có thể sẽ phải đối mặt với thời kỳ bất ổn.
Nếu PiS không đảm bảo được thế đa số tại quốc hội khóa mới ở nước này.
Dự kiến kết quả chính thức của cuộc bầu cử này sẽ được công bố vào ngày 17 tháng 10 tới.
Trung Quốc mới đây đã phóng tên lửa Trường Chinh 2D mang theo một vệ tinh quan sát trái đất mới vào không gian.
Vệ tinh có tên là Yunhai 104, được phóng từ trung tâm phóng vệ tinh Tiểu Tuyền ở Tây Bắc Trung Quốc.
Và sớm đi vào quỹ đạo định sẵn.
Vệ tinh sẽ cung cấp các thông tin về môi trường khí quyển, biển, không gian.
Hỗ trợ ngăn ngừa và giảm nhẹ rủi ro thiên tai, cũng như hỗ trợ các thí nghiệm khoa học.
Vụ phóng đánh dấu sứ mệnh thứ 491 của dòng tên lửa Trường Chinh.
Trước đó vào ngày 10 tháng 9, Trung Quốc đã phóng thành công một vệ tinh viễn thám mới.
Từ trung tâm phóng vệ tinh Thái Nguyên ở tỉnh Sơn Tây, miền Bắc nước này.
Phiên bản sửa đổi dòng tên lửa đẩy Trường Chinh 6 mang theo vệ tinh Yaogan 40.
Đã được phóng đi vào lúc 12 giờ 30 phút giờ Bắc Kinh. Vệ tinh đã đi vào quỹ đạo định trước.
3 ngày chính lễ Pchum Pen hay còn gọi là lễ Sendonta năm nay ở Campuchia.
Diễn ra từ ngày 13 tới ngày 15 tháng 10 dương lịch.
Trong khoảng thời gian này, một lượng khá lớn người dân từ Phnom Penh trở về quê hương.
Để đoàn viên cùng gia đình tham gia các kỳ nghỉ lễ ở quê nhà.
trong lúc này một lượng khá lớn người dân từ phnom penh trở về quê hương
Để tạo điều kiện thuận lợi và an toàn cho người dân.
Chính phủ Campuchia đã đưa ra một sáng kiến được người dân rất ủng hộ.
Đó là sử dụng hầu hết lượng xe buýt của thủ đô Phnom Penh.
Để đưa người dân trở về quê trong dịp lễ Pchum Pen.
Hàng chục địa điểm đưa rước người dân từ thủ đô Phnom Penh.
Đến các tỉnh để về quê nhà trong dịp lễ này năm 2023 đã được tổ chức.
Chính quyền thủ đô Phnom Penh, Campuchia đã chuẩn bị hơn 450 chiếc xe buýt.
Để đưa rước người dân về quê và quay trở lại Phnom Penh.
Trong dịp lễ cổ truyền của quốc gia Đông Nam Á này.
trong ba ngày từ ngày mười hai tới ngày mười bốn tháng mười vừa qua
Có gần 40.000 người sử dụng xe miễn phí từ Phnom Penh trở về quê nhà.
Mọi người đều rất hoan nghênh và vui mừng với việc làm đầy ý nghĩa này của chính phủ Campuchia. Before the COVID-19 outbreak, Prime Minister Hun Sen also ordered Phnom Penh Capital Hall to designate buses to
Thưa quý vị, du lịch xanh có thể hiểu là du lịch có trách nhiệm với môi trường tự nhiên.
Thông qua hoạt động du lịch góp phần bảo tồn gìn giữ văn hóa bản địa.
Tạo việc làm.
Và cải thiện sinh kế cho người dân địa phương.
Du lịch xanh được coi là kim chỉ nam cho phát triển du lịch bền vững.
Khi tài nguyên du lịch được khai thác hợp lý, tăng trưởng gắn với bảo vệ môi trường.
Đồng thời giúp nâng cao dân trí và sức khỏe cộng đồng.
Thông qua các hoạt động tuyên truyền giáo dục môi trường, văn hóa lịch sử và nghỉ ngơi giải trí.
Trong bối cảnh biến đổi khí hậu diễn ra trên phạm vi toàn cầu trong những năm gần đây.
Du lịch xanh đã và đang phát triển nhanh chóng ở nhiều nước trên thế giới.
Và đây cũng là nội dung sẽ được gửi tới quý vị trong câu chuyện quốc tế.
Phần cuối bản tin an ninh thế giới hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trong những năm gần đây, du lịch xanh không chỉ là một khái niệm.
Mà đã trở thành xu hướng của ngành công nghiệp không khói ở nhiều nước trên thế giới.
Bởi có vai trò to lớn trong bảo vệ đa dạng sinh học, văn hóa cộng đồng.
Và đóng góp tích cực cho sự phát triển kinh tế xã hội.
Tại Maldives, hầu hết các resort trên đảo đều thay thế nguồn cung cấp năng lượng điện hóa thạch.
Bằng các nguồn năng lượng tái tạo để giảm lượng khí thải carbon.
Khi nhấp vào trang web của bất kỳ khu nghỉ dưỡng sang trọng nào ở Maldives.
Bạn có thể sẽ tìm thấy cam kết của họ đối với tính bền vững và các thông tin xanh liên quan.
Chúng tôi đang chứng kiến sự gia tăng lớn về số lượng khách du lịch có ý thức bảo vệ môi trường.
Đặc biệt là trong thị trường khách sạn hạng sang.
Để có thêm nhiều khách đặt phòng.
Có nghĩa là chúng tôi sẽ cần nỗ lực hơn với ngành khách sạn bền vững hơn.
Kenya cũng là điểm đến của du lịch xanh với nhiều cảnh quan đẹp, hoang dã và các dịch vụ trải nghiệm truyền thống.
Cưỡi lạc đà đang được ngành du lịch nước này đẩy mạnh để thay thế cho các phương tiện thải carbon gây ô nhiễm môi trường.
Tôi chọn phương thức du lịch sinh thái này thay vì các phương án du lịch sinh thái khác như xe điện, xe đạp.
Chúng tôi đang cố gắng tránh xa động cơ diesel.
tại lễ kỷ niệm của mandeville
Ngày du lịch thế giới năm nay được tổ chức tại thành phố Riyadh của Ả Rập Xê Út.
Tổ chức Du lịch Thế giới đã xác định đầu tư là một trong những ưu tiên chính để phục hồi.
Cũng như tăng trưởng và phát triển trong tương lai của du lịch.
Tổ chức Du lịch Thế giới nhấn mạnh sự cần thiết.
Phải đầu tư nhiều hơn và có mục tiêu tốt hơn cho con người, cho hành tinh và cho sự thịnh vượng.
Du lịch là một trụ cột của nền kinh tế của chúng ta.
Nó đóng góp một vai trò trung tâm trong xã hội và trong cuộc sống cá nhân của chúng ta.
Và nó đưa ra giải pháp cho một số thách thức lớn nhất.
Bao gồm tình trạng khẩn cấp về khí hậu và nhu cầu cấp thiết chuyển sang nền kinh tế bền vững hơn.
Sức mạnh của du lịch là rất lớn, nhưng đó không phải là một sức mạnh có thể được coi là đương nhiên.
Thay vào đó, nó phải được hỗ trợ trên hết là bằng đầu tư.
Du lịch là động lực mạnh mẽ cho sự tiến bộ và hiểu biết lẫn nhau.
Nhưng để phát huy hết lợi ích của mình, lực lượng này phải được bảo vệ và nuôi dưỡng.
Ngày nay, tình trạng khẩn cấp về.
Khí hậu đang đe dọa nhiều điểm đến du lịch cũng như sự sống còn của cộng đồng và nền kinh tế phụ thuộc vào du lịch.
Vào ngày du lịch thế giới này, chúng tôi nhận thấy nhu cầu thiết yếu về đầu tư xanh.
Để xây dựng ngành du lịch mang lại lợi ích cho con người và hành tinh.
Theo website du lịch lớn nhất thế giới TripAdvisor.
Số du khách sẵn sàng chi trả thêm để ở những khách sạn thân thiện với môi trường.
Số du khách quốc tế sẵn sàng chi trả thêm.
Cho đơn vị du lịch mang lại lợi ích cho cộng đồng địa phương.
Và hoạt động bảo tồn.
Điều này khẳng định du lịch xanh không những là sự đảm bảo cho phát triển du lịch bền vững.
Mà còn là giải pháp giúp gia tăng lượng khách có mức chi tiêu cao.
Và có ý thức, hành động văn minh khi tham gia du lịch.